Xã hội, vào tối ngày 16 tháng 7 năm 2020, sau khi uống rượu, Hoài lấy hai con dao bỏ vào túi quần rồi đi đến nhà Phong.
Khi gặp Phong đứng trước nhà, Hoài lấy dao kề vào cổ của Phong đe dọa.
Thì bị người nhà của Phong can ngăn và tước dao trên tay Hoài.
Phong ngay sau đó chống trả lấy điện thoại, ghế, ném và đánh vào mặt, vào đầu của Hoài.
Tức giận, Hoài lấy con dao còn lại trong túi quần ra xông tới đâm nhiều nhát.
Vào người làm Phong tử vong do bị thủng tim.
đối tượng trần văn nguyên phi sinh năm một nghìn chín trăm mười sáu
1973, trú tại thành phố Huế vừa bị công an thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế tạm giữ.
Do liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức mở trường đấu đá gà.
Trước đó, lực lượng công an đã bao vây bắt giữ hàng chục đối tượng đang cá độ đá gà thắng thua bằng tiền.
Tạm giữ hơn 18 triệu đồng trên sới bạc và gần 100 triệu đồng trên người các con bạc.
Cùng nhiều tăng vật khác phục vụ sòng bạc trường đấu gà.
Bước đầu Phi khai nhận Phi mở trường đấu gà để thu phí từ các chủ gà và các con bạc đến cá độ.
Hiện công an tp Huế đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm Phi về hành vi tổ chức đánh bạc.
Và các đối tượng đánh bạc theo đúng quy định.
Một vụ vận chuyển hàng hóa không có hóa đơn chứng từ trị giá trên 1 tỷ đồng vừa bị tổ công tác.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh và Công an thành phố Ninh Bình kiểm tra phát hiện.
Tại tuyến đường Đinh Tất Miễn, phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình, tổ công tác kiểm tra phát hiện.
Xe ô tô do Nguyễn Bá Hợp điều khiển vận chuyển số lượng lớn thuốc tân dược, thuốc hỗ trợ điều trị COVID-19.
Gồm 23.000 hộp thuốc kháng sinh, 140 bộ kit test nhanh COVID-19, gần 600 hộp xông tinh dầu kháng COVID-19.
19, 450 chai tinh dầu xịt kháng khuẩn, 60 viên thuốc kháng virus covid mười chín trị giá trên 1 tỷ đồng.
Quá trình kiểm tra, Nguyễn Bá Hợp không xuất trình được hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng nói trên.
Vào chiều ngày hôm nay, Bộ Y tế ban hành công văn gửi Sở Giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thủ trưởng các đơn vị thuộc trực thuộc Bộ Y tế về việc cách ly y tế đối với các ca bệnh COVID-19 và các trường hợp tiếp xúc gần F1.
Theo đó, Bộ Y tế quy định giảm thời gian cách ly đối với F1 xuống còn 5 ngày.
Bộ Y tế quy định với F1 đã tiêm đủ ít nhất 2 liều vaccine phòng COVID-19, liều cuối cùng tiêm ít.
Nhất đã qua 14 ngày hoặc là đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 3 tháng tính tới thời điểm được xác định là đối tượng F1.
Thì thực hiện cách ly y tế 5 ngày tại nhà, nơi lưu trú hoặc các khu vực đủ điều kiện cách ly khác.
Kể từ ngày phơi nhiễm cuối cùng. F1 này cần thực hiện xét nghiệm vào ngày cách ly thứ 5 do nhân viên y tế thực hiện.
Hoặc là người cách ly tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp.
Hoặc là gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Nếu như kết quả âm tính thì tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 5 ngày tiếp theo và nghiêm túc thực hiện thông điệp 5.